Sáng ngày 17 tháng 10, Bộ Y tế tổ chức lễ bàn giao 27 bác sĩ trẻ tốt nghiệp khóa đào tạo bác sĩ chuyên khoa cấp 1, khóa 6, khóa đầu tiên được đào tạo cho khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Trong tổng số 354 bác sĩ đang được đào tạo tại ba trường Đại học Y Hà Nội, Đại học Y Dược Huế và Đại học Y Dược Hải Phòng.
Trong số 27 bác sĩ, có 21 bác sĩ là người đồng bào dân tộc thiểu số. Các bác sĩ đã được đào tạo phục vụ cho 8 chuyên ngành, đã được cấp bằng chuyên khoa 1 chứng chỉ hành nghề.
Các bác sĩ được phân công về phục vụ tình nguyện tại 14 huyện nghèo thuộc 6 tỉnh Điện Biên, Gia Lai, Quảng Bình, Quảng Trị, Quảng Nam và Quảng Ngãi.
Dự án thí điểm bác sĩ trẻ tình nguyện là bước đột phá của ngành y tế, tiến tới bảo đảm đủ số lượng nguồn nhân lực có trình độ chuyên môn, kỹ thuật cao.
Đáp ứng được nhu cầu chăm sóc sức khỏe của nhân dân ở địa phương còn khó khăn.
Dự án thí điểm bác sĩ trẻ tình nguyện về vùng khó khăn được thực hiện vào tháng 2 năm 2013 với mục tiêu năm 2020 sẽ đưa 300 đến 500 bác sĩ trẻ về các địa bàn.
Đến thời điểm này, đã có 104 bác sĩ được bàn giao cho 48 huyện nghèo thuộc 17 tỉnh miền núi phía Bắc, miền Trung và Tây Nguyên.